Sau thành công của các mùa thi trước, cuộc thi năm nay thu hút nhiều hơn sự tham gia của đông đảo các bạn trẻ yêu nghệ thuật và sáng tạo trên mọi miền của Tổ quốc.
Cuộc thi năm nay có gần 400 tác phẩm gửi đến tham dự, trong đó ban tổ chức chọn ra 50 tác phẩm xuất sắc nhất để tham gia triển lãm.
Các tác phẩm thể hiện những biểu tượng, hình ảnh nhận diện thành phố quê hương Việt Nam qua lăng kính của giới trẻ Việt Nam.
Kết quả chung cuộc, giải nhất thuộc về bạn Hoàng Minh Châu với tác phẩm Sài Gòn Lê La, giải hai thuộc về bạn Hoàng Phương Thảo với tác phẩm Bản sắc Đắk Lắk và giải ba thuộc về bạn Nguyễn Nhật Anh với tác phẩm Hà Nội.
Cuộc thi được tổ chức nhằm khuyến khích và bồi dưỡng các tài năng trẻ đam mê nghệ thuật hình ảnh, tạo sân chơi dành cho các bạn trẻ đam mê ngành công nghiệp sáng tạo và phát triển hơn nữa cơ hội nghề nghiệp trong lĩnh vực này.